Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên đã chính thức yêu cầu tạm dừng thi công xây dựng dự án khu du lịch liên hợp cao cấp New City Việt Nam cho đến khi có ý kiến của Thủ tướng Chính phủ.
Chiều ngày 29 tháng 4, Chánh văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên Đào Mỹ cho biết.
Ubnd tỉnh đã yêu cầu tạm dừng thi công xây dựng tại công trường dự án khu du lịch liên hợp cao cấp New City Việt Nam cho đến khi có ý kiến chính thức của Thủ tướng Chính phủ.
Ủy ban nhân dân tỉnh giao công ty trách nhiệm hữu hạn New City Việt Nam là chủ đầu tư dự án.
Có trách nhiệm phối hợp với Sở Tài nguyên và Môi trường Phú Yên hoàn thành các thủ tục pháp lý liên quan hồ sơ đánh giá tác động môi trường.
Làm cơ sở để triển khai các bước tiếp theo, đồng thời khẩn trương hoàn chỉnh các thủ tục còn lại của dự án như hồ sơ quy hoạch chi tiết, hồ sơ thiết kế cơ sở.
Trước đó, ngày 26 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc giao Thanh tra Chính phủ chủ trì kiểm tra, làm rõ các vấn đề liên quan đến việc phá nhiều diện tích rừng.
Trong đó có rừng phòng hộ để thực hiện các dự án và báo cáo kết quả Thủ tướng Chính phủ trước ngày 30 tháng 5.
Liên quan đến vụ việc trên, báo chí phản ánh việc tỉnh Phú Yên cho đốn hạ, san ủi hàng chục hecta rừng phòng hộ ven biển tại xã An Phú.
Thành phố Tuy Hòa để làm dự án khu du lịch cao cấp New City Việt Nam.
Đến nay, diện tích rừng phòng hộ này chưa được Thủ tướng Chính phủ chuyển mục đích sử dụng.
Tỉnh cũng chưa giao đất cho nhà đầu tư, dự án chưa được phê duyệt báo cáo đánh giá tác động môi trường.